Mở đầu là thông tin về vụ án giết người ở Bạc Liêu.
Trong lúc nhậu xảy ra mâu thuẫn, Nguyễn Trung Trạng trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã dùng dao đâm chết người và đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 13 tháng 8, Trạng cùng với bốn người bạn đến quán bia club.
Ở phường 1 thành phố Bạc Liêu để nhậu.
Sau đó nhóm của Trạng sang bàn bên cạnh để mời bia thì hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Trạng dùng dao đâm khiến nạn nhân bị thương tích nặng dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã vận động.
Nên Trạng đến cơ quan công an để đầu thú.
Công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 200 viên hồng phiến.
Điều đáng nói là hai đối tượng này nghiện ma túy lâu năm.
Và luôn tìm mọi cách để đối phó với lực lượng công an.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Minh Thịnh và Ngân Văn Thu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 200 viên hồng phiến.
Và 0,9 gam heroin, một xe ô tô cùng hai điện thoại di động.
Hiện công an huyện Nghĩa Đàn đang tạm giữ các đối tượng.
Để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Và tuyên phạt bị cáo Châu Văn Mỹ sinh năm 1970.
Cựu Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Bốn năm tù về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, Mỹ là thẩm phán được phân công tham gia xét xử.
Phúc thẩm vụ án trộm cắp tài sản xảy ra tại xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Hòa Bình.
Xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo trong vụ án 6 tháng tù giam.
Sau đó bị cáo gửi đơn kháng cáo đến Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Xin được giảm nhẹ hình phạt.
Qua người quen giới thiệu, bị cáo đã gặp Mỹ.
Và nhờ giúp đỡ được hưởng án treo.
Mỹ được cho là đã đòi 100 triệu đồng và đòi quan hệ tình dục với bị cáo.
Mỹ đã tham gia hội đồng xét xử phúc thẩm vụ án.
Và hội đồng xét xử đã tuyên 6 tháng tù cho hưởng án treo.
Sau khi phiên tòa kết thúc, Mỹ điện thoại đòi tiền bị cáo.
Vào ngày 11 tháng 11 năm 2022.
Tại một nhà nghỉ thuộc phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Khi Mỹ đang nhận tiền thì đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Với hành vi hiếp dâm cướp tài sản của một người phụ nữ.
Ở huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đối tượng Nguyễn Văn Hậu chú tỉnh Lạng Sơn.
Hiện đang tạm trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Vừa bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ sau 8 giờ gây án.
Cơ quan công an xác định quá trình cho một người phụ nữ.
Đi nhờ xe từ thành phố Chí Linh về thành phố Hải Dương.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 20 tháng 8.
Hậu đã đưa chị này ra khu vực đê sông Thái Bình.
Thuộc khu Âu Việt, phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương.
Sau đó đã dùng vũ lực thực hiện hành vi giao cấu và cướp một túi xách.
Nhân của nạn nhân. Khoảng 23 giờ cùng ngày, người phụ nữ đã lên cơ quan công an trình báo.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Dương.
Đã nhanh chóng vào cuộc truy bắt đối tượng.
Đến khoảng 7 giờ sáng ngày hôm sau, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Dương.
Đã truy bắt được Hậu khi Hậu đang trốn tại khu 1 phường Hà Trung, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Công an ngày 15 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang.
Đã tổ chức lễ ra quân tổng kiểm soát xe kinh doanh vận tải hành khách.
Và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container giai đoạn 2 trên địa bàn.
Trong đợt ra quân lần này, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý các hành vi vi phạm.
Liên quan đến xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Các hành vi vi phạm được tập trung xử lý gồm.
Vi phạm nồng độ cồn ma túy, xe hết niên hạn sử dụng.
Quá hạn kiểm định, chở hàng quá khổ quá tải, chở quá số người quy định.
Tránh vượt không đúng quy định.
Nhằm tạo chuyển biến tích cực về ý thức chấp hành giao thông của chủ phương tiện và lái xe.
Đồng thời phát hiện những tồn tại khó khăn vướng mắc bất cập trong công tác quản lý nhà nước.
Về hoạt động kinh doanh vận tải hành khách, vận tải hàng hóa bằng container.
Để kiến nghị các cơ quan chức năng có các giải pháp khắc phục.
Trong tuần đầu ra quân, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện.
Lập biên bản hơn 100 trường hợp xe kinh doanh vận tải vi phạm.
Với các lỗi như chạy quá tốc độ, chở hàng quá tải trọng.
Xe hết hạn đăng kiểm, chở hàng trong khoang chở hành khách.
Và dừng đỗ xe sai quy định.
Trong đó phạt tiền hơn 240 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 13 trường hợp vi phạm và tạm giữ 3 phương tiện.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an tỉnh Cà Mau đã kiểm tra giấy tờ.
Của một tài xế điều khiển phương tiện xe ô tô khách.
Và phát hiện đối tượng này đã sử dụng giấy.
Phép lái xe và giấy chứng minh nhân dân.
Nghi vấn không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Làm việc ban đầu, đối tượng khai tên Nguyễn Trí Nghĩa.
Trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Nghĩa khai hai loại giấy tờ trên là giả.
Do Nghĩa đặt mua qua mạng xã hội.
Trong quá trình làm việc, Nghĩa luôn quanh co về nhân thân.
Lực lượng công an đã xác định Trần Hiếu Nghĩa là đối tượng.
Đang bị công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Truy nã về hành động trộm cắp tài sản.
Người bị mắc kẹt trong ngôi nhà bị cháy.
Vừa được cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Cứu thoát ra ngoài.
Căn nhà bị cháy nằm trên đường Thiên Lôi.
Phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân.
Ngay sau khi nhận được thông tin báo cháy.
Vào sáng sớm ngày 21 tháng 8.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ khu vực một.
Đã khẩn trương điều động hai xe chữa cháy.
Cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Ban đầu xác định nhà 3 tầng một tum.
Cháy ở khu vực tầng 1 với hai lớp cửa khóa trong.
Có ba nạn nhân đang hô hoán.
Ở ban công ở tầng ba.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ khu vực một.
Đã vận động và động viên tinh thần ba nạn nhân.
Tổ chức phá rỡ cửa cuốn điện.
Cửa ra vào ở tầng một.
Đồng thời triển khai phun nước làm mát, chữa cháy.
Và cử một tổ trinh sát lên tìm kiếm.
Đưa nạn nhân ra nơi an toàn.
Do đám cháy tỏa nhiều khói.
Khí độc bao trùm toàn bộ phía trong ngôi nhà.
nên tổ trinh sát đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ khu vực một.
Đã dùng ba mặt nạ cách ly để đưa ba nạn nhân xuống.
Đồng thời mở cửa thoát khói.
Đến 4 giờ 40 phút cùng ngày.
Đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Không thiệt hại về người.
Tình trạng sức khỏe các nạn nhân đều ổn định.
Hiện công an quận Lê Trân tiếp tục tiếp nhận hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thưa quý vị, nước hoa mỹ phẩm.
Là những món hàng không thể thiếu.
Đối với phụ nữ và ngay cả với nhiều.
đám giới điện thoại
Nước hoa cũng trở thành một vật bất ly thân.
Chính vì nhu cầu tiêu dùng cao.
Cho nên thị trường nước hoa ngày càng phát triển mạnh.
Và người tiêu dùng cũng rơi vào ma trận.
Khi không biết được đâu là nước hoa chính hãng.
Cũng như nhiều cô gái khác.
Phương Anh có sở thích dùng nước hoa.
Của nhiều thương hiệu lớn.
Vào Facebook thấy nhiều trang fanpage quảng cáo.
Nước hoa chính hãng có chương trình ưu đãi.
Giảm giá sâu nên Phương Anh đặt.
Một chai nước hoa.
Tuy nhiên, khi so sánh.
Với chai trước kia mua ở store.
Thì từ vỏ hộp đến mùi hương hoàn toàn khác nhau. Em thì em rất là thích dòng nước hoa của Kilian. Em đã từng mua một chai ở trên store ở trên Tràng Tiền với giá.
có vỏ hộp đến mùi hương hoàn toàn khác nhau
Theo phản ánh của người tiêu dùng.
Phóng viên tìm hiểu.
Trang fanpage bán nước hoa này.
Nhấn vào đường link điền các thông tin.
Địa chỉ đặt hàng.
Chỉ vài phút sau đã có người tự xưng là nhân viên.
Của hãng nước hoa này.
Có chi nhánh tại Hà Nội.
Xác nhận đơn đặt hàng với cam kết.
Sản phẩm chính hãng nhập khẩu từ Pháp.
Nắm bắt tâm lý một bộ phận người tiêu dùng trong nước có xu hướng chuộng hàng ngoại.
Đặc biệt là các mặt hàng mỹ phẩm nước hoa.
Nên việc kinh doanh qua mạng xã hội.
Trở nên rất phổ biến.
Mới đây, hơn 30.000 sản phẩm mỹ phẩm.
Nước hoa không hóa đơn chứng từ.
Không tem mác, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó có rất nhiều sản phẩm.
Có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu nước ngoài.
được cơ quan chức năng thu giữ.
Khi bất ngờ kiểm tra hai kho hàng ở quận Gò Vấp, thành.
ở quận gò vấp tp hcm
Hoặc các chữ in trên chai, thân chai sắc nét. Ngoài ra thì có cái barcode và cái batch code đầy đủ và rõ ràng. Cái batch code này và barcode này thường sẽ trùng với cả trên thân chai nước hoa nữa. Hiện nay, các đối tượng lừa đảo thường tìm cách ẩn danh.
Đưa lên trang mạng những ảnh chụp sản phẩm nước hoa.
Của các store chính hãng.
Vì vậy khó truy xét nguồn gốc cũng như kho hàng.
Chúng thường sử dụng phương thức giao hàng nhanh gọn.
Nhằm tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Đối với các nền tảng số.
Ví dụ như là Facebook, Zalo hoặc là YouTube.
Thì rất nhiều người bán hàng trên các nền tảng mạng xã hội đó.
Và bán rất nhiều hàng, rất nhiều hàng hóa.
Một cái doanh thu rất là lớn.
Chính vì vậy là cơ quan chức năng một là.
Phải yêu cầu các đơn vị cung cấp dịch vụ mạng xã hội đó.
Phải có trách nhiệm đối với nền tảng của mình.
Và phải kiểm soát đối với các cái tài khoản.
Mà thực hiện các cái hoạt động kinh doanh.
Và vừa là phải kiểm soát để thu thuế cho nhà nước.
Thứ hai nữa là kiểm soát để tránh những cái trường hợp.
Là bán hàng giả, hàng nhái kém chất lượng.
Lợi dụng sự phát triển của công nghệ mới.
Các đối tượng sản xuất buôn bán mỹ phẩm giả, mỹ phẩm nhái.
Đã dùng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Những chai nước hoa được nháy lại.
Y như thật, khó phân biệt bằng mắt thường.
Nên dễ dàng đánh lừa người tiêu dùng.
Và qua mặt lực lượng chức năng.
Vì vậy, người tiêu dùng cần nâng cao cảnh giác.
Nên tìm mua nước hoa tại những cửa hàng uy tín.
Có nguồn gốc xuất xứ, hóa đơn mua bán rõ ràng.
Thưa quý vị, hiện các bệnh viện công lập.
Đang bắt đầu điều chỉnh giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Theo yêu cầu kể từ ngày 15 tháng 8.
Các mức giá về dịch vụ khám bệnh ngày.
Giường điều trị và các dịch vụ kỹ thuật.
Chẩn đoán hình ảnh được quy định.
Tại thông tư 13 của Bộ Y tế ban hành.
Quy định mới này được đánh giá là đáp ứng yêu cầu.
Tính đúng tính đủ chi phí.
Vốn đã lạc hậu từ nhiều năm nay.
Và với quy định dài giá rộng như lần này.
Thì tạo điều kiện cho các bệnh viện.
Lựa chọn được mức giá phù hợp.
Theo cơ chế của thị trường.
Giúp cơ sở y tế nâng cao chất lượng.
Bệnh nhân và nhân viên y tế đều được hưởng lợi.
Bộ Y tế cho biết trước khi ban hành thông tư.
Quy định khung giá, Bộ đã tiến hành khảo sát.
Gần 100 cơ sở y tế từ tuyến huyện.
Đến trung ương. Việc xây dựng khung giá này.
Nhằm thống nhất các hoạt động khám chữa bệnh.
Theo yêu cầu của các bệnh viện trong nước.
Theo tinh thần siết chặt lại công tác quản lý.
Mục đích của việc ban hành thông tư này.
Là để tạo một cái hành lang pháp lý.
Rõ ràng, cụ thể để cho các cơ sở.
Khám bệnh chữa bệnh được cung ứng.
Dịch vụ khám bệnh theo yêu cầu để đáp ứng.
Nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng cao.
Đa dạng của người dân thế và thu hút.
Được một bộ phận người nước ngoài.
Đến khám chữa bệnh tại Việt Nam.
Giữ chân một số người Việt Nam.
Có nhu cầu, có khả năng chi trả.
Nhưng hiện nay vẫn phải ra nước ngoài để khám bệnh.
Chữa bệnh. Theo quy định, các cơ sở.
Khám chữa bệnh chỉ được dành không quá 20.
Giường bệnh trên tổng số giường bệnh.
Của bệnh viện để triển khai khám chữa bệnh.
Theo yêu cầu, tỷ lệ thời gian chuyên gia.
Bác sĩ giỏi khám chữa bệnh yêu cầu.
Tối đa 30%. Bộ Y tế.
Cũng quy định khung giá dịch vụ khám bệnh.
Theo yêu cầu bệnh viện hạng đặc biệt, hạng 1.
Tối thiểu là 100.000 đồng một lượt.
Và tối đa là 500 đồng một lượt.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh khác.
Giá tối thiểu là 30.500 đồng.
Và tối đa là 300.000 đồng một lượt.
Đối với ngày giường điều trị nội trú.
Theo yêu cầu, chưa bao gồm tiền thuốc.
Các dịch vụ kỹ thuật y tế đối với.
Loại phòng một giường giá tối đa 4 triệu đồng.
Một ngày, loại phòng hai giường tối đa.
triệu đồng một ngày, loại phòng ba giường.
Tối đa 2,4 triệu đồng một ngày.
Loại phòng 4 giường tối đa 1 triệu đồng.
Bộ Y tế nhấn mạnh quy định giá này.
Không ảnh hưởng đến người có thẻ bảo hiểm.
Y tế, người không có thẻ bảo hiểm y tế.
Không đăng ký khám tự nguyện.
Đây là lần đầu tiên Bộ Y tế ban hành thông tư.
Liên quan quy định khung giá khám chữa bệnh.
Theo yêu cầu. Vậy những vấn đề gì đang được
Đặt ra khi các bệnh viện tiến hành điều chỉnh.
Giá khám chữa bệnh theo yêu cầu và với.
Việc thực hiện chính sách này, tác động cụ thể.
Ra sao trong công tác quản lý chất lượng.
Khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế công lập.
Những nội dung này sẽ có trong mục.
Vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay với những.
Phân tích từ bác sĩ tiến sĩ Trần Tuấn.
Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Đào tạo.
Phát triển cộng đồng.
Đầu tiên xin cảm ơn ông đã dành.
Thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Mới đây thì Bộ Y tế đã.
Ban hành thông tư quy định khung giá.
Và phương pháp định giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Theo yêu cầu tại các bệnh viện công lập.
Theo ông thì điều này sẽ mang tới những lợi ích.
Như thế nào đối với người bệnh cũng như là.
Các cơ sở dịch vụ y tế công.
Bên cạnh cái chức năng làm.
Phục vụ người dân.
Theo cái tinh thần nhân đạo của.
Bảo hiểm y tế.
Còn có thêm một chức năng tức là.
Làm nhiệm vụ kinh doanh. Khi mà.
Cái này đã được chính thức.
Thì sẽ thuận tiện cho họ trong vấn đề tổ chức.
Lại, sắp xếp lại toàn bộ.
Từ cái tiến trình quản lý từ.
Khâu nhân sự cho đến trang thiết bị.
Và các cái.
Dịch vụ đi kèm. Thế còn đối với người dân.
Thì rõ ràng là này người dân đến bệnh viện công.
Như vậy người ta bên cạnh.
Khám bảo hiểm y tế.
Mà chúng ta biết rằng tỷ lệ bảo hiểm y tế quốc gia.
Hiện nay coi như là về cơ bản là một.
Xấp xỉ 100%. Thế cho nên ai.
Cũng đến bệnh viện công là được khám.
Bảo hiểm y tế, nhưng họ có thêm.
Cái lựa chọn đó là dịch vụ theo yêu cầu.
Vâng, nhiều ý kiến cho rằng việc đưa.
Ra khung giá và phương pháp định giá.
Dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh theo yêu cầu.
Tại các cơ sở y tế công lập sẽ giúp.
Các bệnh viện tăng sức cạnh tranh và như vậy.
Thì trong quá trình xây dựng khung giá dịch vụ.
Khám chữa bệnh, các bệnh viện cần phải.
Có tính toán và cân nhắc, cân đối.
Phù hợp. Theo ông, điểm mấu chốt của bài toán này.
Nằm ở đâu ạ?
Bệnh viện công.
Cho rằng là vì.
Giá tính chưa đúng chưa đủ.
Cho nên là mình có khá.
Là rộng rãi.
Trong vấn đề mình tự quyết cho cái vấn đề của mình.
Nhưng giờ đây.
Không còn như thế nữa.
Khung giá đã được đặt ra.
Cái này nó có cái thuận lợi là này.
Tạo thế cạnh tranh rất mạnh của bệnh viện công.
Thậm chí vượt xa.
So với lại bệnh viện tư.
Khối bệnh viện tư như thế.
Trong trường hợp này.
Lại là một động lực mà tôi gọi là.
Một thách thức cho họ tồn tại.
Sẽ tồn tại một cái loại hình mới.
Đó là hình chuyên đánh giá độc lập.
Về chất lượng và giá.
Dịch vụ y tế để các bên tham khảo.
Thế thì trong trường hợp nếu tồn tại.
Dịch vụ đấy.
Thì các cơ sở y tế công họ cũng sẽ rất thuận lợi.
Là tới đây họ không phải nặng nề lắm.
Vào việc là tự mỗi bệnh viện.
Xác định cái giá dịch vụ cho mình.
Mà họ có thể thuê.
Cơ sở độc lập bên ngoài.
Để làm xác định vấn đề đó.
Để tạo cho họ cái tính gọi là.
Trong quản lý không bị cái là tự mình.
Gọi là khai thác bệnh nhân.
Một cách quá.
Vâng, việc điều chỉnh giá khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Rõ ràng là việc làm cần thiết.
Tuy nhiên thì đi kèm với đó là câu hỏi.
Về chất lượng khám chữa bệnh liệu có tương xứng hay không?
Là điều được nhiều người đang đặt ra.
Và dưới góc độ nhìn nhận của mình thì theo ông.
Để chính sách này được thực thi có hiệu quả.
Thì cần cơ chế quản lý.
Giám sát cụ thể ra sao ạ?
Về việc thực thi thì các bệnh viện.
Tôi nghĩ không có gì khó khăn nữa rồi.
Mà phụ thuộc vào cái sự.
Dám chịu trách nhiệm, dám làm.
Của lãnh đạo bệnh viện.
Bởi vì lúc này rõ ràng chức năng kinh doanh là có.
Và những cái chi tiết.
Trong đó đã cho tạo ra một khung giá tương đối rộng.
Giữa cái giá trị tối thiểu.
Tối đa để cho họ lựa chọn.
Nhưng mà về mặt.
Sự cạnh tranh ấy.
Thì tôi nghĩ trong trường hợp này.
Sẽ có lợi thế hơn rất nhiều.
Cho các bệnh viện lớn, bệnh viện trung ương.
Bệnh viện Trung ương thì gần như là.
Sẽ không có sự cạnh tranh.
Mà thay vào đó họ sẽ có.
Một sự mà tôi cho rằng.
Họ nhìn nhau.
Và liên kết với nhau.
Để duy trì cái mức giá.
Để sao cho.
Thuận lợi nhất cho họ.
Còn cái thế yếu hơn.
Là các bệnh viện ở tuyến địa phương.
Còn lại các cái tuyến ở chăm sóc cơ sở.
Thì có lẽ là chỉ có khả năng phục vụ.
Theo dịch vụ bảo hiểm y tế mà thôi.
Còn các dịch vụ theo yêu cầu.
Thì tôi nghĩ rất khó có thể cạnh tranh với phía trên.
Một lần nữa xin cảm ơn ông.
vì chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ
Sau đây là một số chính sách đáng chú ý.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 1.
Về việc điều chuyển thuốc, vật tư, sinh phẩm.
Đã mua từ nguồn ngân sách nhà nước.
Cho phòng chống dịch covid mười chín.
Sang nguồn thu dịch vụ khám bệnh chữa bệnh.
Nội dung nghị quyết nêu rõ.
Do dịch Covid-19 bùng phát.
Một số địa phương, cơ sở y tế đã mua sắm thuốc, vật tư, sinh phẩm.
Cao hơn nhu cầu thực tế.
Bằng nguồn ngân sách nhà nước.
Để cấp cứu điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Hiện nay tình hình dịch đã được khống chế.
Nên việc sử dụng số thuốc, vật tư sinh phẩm trên.
Cho nhiệm vụ phòng chống covid 19.
Không còn cấp thiết.
Do vậy, Chính phủ quyết nghị cho phép.
Các cơ sở khám chữa bệnh được sử dụng thuốc, vật tư, sinh phẩm.
Đã mua từ nguồn ngân sách nhà nước.
Cho phòng chống dịch.
nhưng chưa sử dụng hết để phục vụ công tác khám chữa bệnh.
Hạn chế tối đa lãng phí.
Từ ngày 1 tháng 9.
Một số ngân hàng sẽ thay đổi cách thu phí.
Dịch vụ tin nhắn SMS.
Thông báo biến động số dư.
Ngân hàng sẽ quy định số lượng tin nhắn SMS.
Biến động số dư trong tháng.
Để khách hàng được hưởng mức phí cố định.
Nếu vượt con số này, khách hàng sẽ phải trả.
Chi phí cho mức phát sinh tin nhắn thực tế.
Các ngân hàng khuyến nghị khách hàng.
Nên chủ động chuyển sang sử dụng dịch vụ.
Nhận thông báo biến động số dư qua tin nhắn.
Trên ứng dụng của ngân hàng để được miễn phí.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa quyết định.
Thành lập nhóm phát triển.
Thiết bị 6G.
Đánh giá kiểm tra thử nghiệm thuộc Ban chỉ đạo.
Thúc đẩy nghiên cứu phát triển công nghệ.
Thông tin di động 6G.
Mạng 6G hay mạng di động thế hệ thứ 6.
Là công nghệ tiếp bước thế hệ mạng 5G.
Mạng 6G được kỳ vọng sẽ.
Hỗ trợ băng tần rộng hơn.
Giúp tốc độ truyền tải dữ liệu nhanh hơn.
Mạng 5G nhiều lần.
Đồng thời, mạng 6G cũng có độ.
Phủ sóng rộng và tối ưu hơn.
Đáp ứng mọi yếu tố mà mạng 5G chưa thực hiện được. Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra.
đồng thời mạng sáu g cũng có độ phủ sóng rộng hơn
Nhiều chất khác, đặc biệt là tinh dầu cần sa. Thuốc lá điện tử pha ma túy đang hủy hoại giới trẻ, nhiều người sau một thời gian sử dụng đã phải nhập viện.
Theo các chuyên gia, ngoài tác hại nghiêm trọng.
Về mặt tâm thần, thuốc lá điện tử còn gây ra.
Rất nhiều nguy hại tới sức khỏe, tính mạng của con người.
Hiện nay rất nhiều bạn trẻ.
Đang thiếu kiến thức và lầm tưởng rằng.
Hút thuốc lá điện tử là không sao.
Đây đều là quan niệm sai lầm.
Bằng chứng là rất nhiều thanh thiếu niên.
Đã nguy kịch tới tính mạng.
Sau khi sử dụng thuốc lá điện tử.
Đặc biệt, thuốc lá điện tử trộn cần sa.
Có thể giết chết con người.
Chỉ trong tích tắc sau khi sử dụng.
Tại bệnh viện Bạch Mai.
Có đơn vị tư vấn cai thuốc lá.
Người dân muốn cai thuốc cũng như là gặp khó khăn.
Liên quan đến việc cai thuốc lá.
Có thể liên hệ tới tổng đài tư vấn.
Và hỗ trợ cai nghiện thuốc lá miễn phí.
theo số một nghìn tám trăm linh sáu nghìn sáu trăm linh sáu
Theo lộ trình của Bộ Y tế.
Các bệnh viện hạng 1 trở lên.
Bao gồm 135 bệnh viện.
Hết năm hai nghìn.
Phải triển khai bệnh án điện tử.
Nhưng đến nay thì cả nước mới chỉ có.
năm mươi bệnh viện trở lên
Cơ sở y tế thực hiện.
Trong đó chưa có bệnh viện hạng đặc biệt nào.
Thực hiện như là Việt Đức, Bạch Mai.
Bệnh viện K, Trung ương Quân đội 108.
Trung ương Huế.
Thông tin trên báo Lao động.
Theo Bộ Y tế, tốc độ chuyển đổi từ bệnh án.
Hồ sơ giấy sang dữ liệu điện tử.
Tại các bệnh viện hiện nay quá chậm.
Cả nước hiện có khoảng 1.400 cơ sở.
Khám chữa bệnh, trong đó có khoảng
một trăm ba mươi năm bệnh viện hạng một trở lên
Theo lộ trình, giai đoạn từ năm
hai nghìn hai mươi bốn đến năm hai nghìn hai mươi tám
Bộ Y tế yêu cầu tất cả.
Các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc.
Phải triển khai hồ sơ bệnh án điện tử.
Tuy nhiên đến nay thì trong số
Cơ sở y tế thực hiện bệnh án điện tử.
Khoảng một nửa là tuyến huyện.
Và trước tình hình này, Bộ Y tế.
Hiện đang dự thảo đề xuất sửa đổi.
Lộ trình thực hiện bệnh án điện tử.
Theo đó, đến ngày 31 tháng 12 năm 2025.
Tất cả các cơ sở.
Khám bệnh chữa bệnh trên toàn quốc.
Áp dụng hồ sơ bệnh án điện tử.
Tại đơn vị.
Cũng trên báo Lao động thông tin.
Vào ngày 22 tháng 6.
Ban hành kế hoạch số 2762 KH.
Về việc mỗi năm.
Ngân sách thành phố sẽ chi khoảng
mươi tỷ đồng để khám sức khỏe.
Cho khoảng 1 triệu người cao tuổi.
Trên địa bàn thành phố nhằm phát hiện sớm.
Và kiểm soát tốt các bệnh lý mạng tính.
Và tiết kiệm chi phí điều trị.
Theo thông tin.
Để đảm bảo mọi người đều tham gia khám đầy đủ.
Các trạm y tế hợp tác với.
Các hội người cao tuổi, đoàn viên thanh niên.
Và các tổ chức đoàn thể trong các.
Phường, các khu phố để tổ chức.
Tuyên truyền tại các buổi họp cộng đồng.
Vận động người trên 60 tuổi tham gia khám.
Miễn phí. Theo Sở Y tế Tp hcm.
Người cao tuổi có thể khám sức khỏe.
Tại các cơ sở y tế như.
Trung tâm y tế, trạm y tế, bệnh viện.
Quận huyện hoặc bệnh viện đa khoa khu vực.
Khi khám sức khỏe người cao tuổi.
Sẽ được thực hiện các xét nghiệm cận lâm sàng.
Siêu âm tổng quát, xét nghiệm máu.
Nếu phát hiện dấu hiệu nghi ngờ.
Về các bệnh lý, nhân viên y tế sẽ giới thiệu.
Người cao tuổi đến các bệnh viện.
Chuyên sâu nếu trạm y tế không có đủ.
Cơ sở vật chất và trang thiết bị.
Thưa quý vị, gần đến ngày khai giảng.
Năm học mới, phụ huynh học sinh lại.
Nín thở chờ.
Thông báo các khoản thu đầu năm.
Đã có những vụ việc nghiêm trọng.
Bị xử lý trước pháp luật có liên quan.
Đến lạm thu, các quy định văn bản.
Hướng dẫn chi tiết về các khoản thu.
Trong trường học cũng được ban hành, nhưng tại sao?
Cứ đến hẹn lại lên.
Lạm thu vẫn là vấn đề nóng.
Đây là thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Bài viết trích dẫn.
Rõ điều 10 thông tư số 55 2011.

Và Đào tạo quy định, ban đại diện.
Cha mẹ học sinh không được thu 7 khoản.
Bảo vệ cơ sở vật chất của nhà trường, bảo đảm.
An ninh nhà trường, trông coi phương tiện tham gia.
Giao thông của học sinh, vệ sinh lớp học.
Vệ sinh trường, khen thưởng cán bộ quản lý.
Giáo viên, nhân viên của nhà trường.
Mua sắm máy móc trang thiết bị đồ dùng.
Dạy học cho trường, lớp học.
Hoặc cho cán bộ quản lý, giáo viên.
Và nhân viên nhà trường, hỗ trợ công tác.
Quản lý, tổ chức dạy học và các hoạt động.
Giáo dục, sửa chữa nâng cấp xây dựng.
Các công trình của nhà trường.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố Hà Nội Trần Thế Cương cho biết là.
Khi ngành đã có những hướng dẫn quy định.
Rõ ràng như vậy nhưng vẫn để xảy ra.
Lạm thu, hiệu trưởng các trường học.
Sẽ phải chịu trách nhiệm trước cơ quan.
Có thẩm quyền. Khi có thông tin.
Dư luận phản ánh và đơn vị kiểm tra.
Phát hiện cơ sở vi phạm thu chi không đúng.
Nguyên tắc thì trách nhiệm cũng thuộc.
Về người đứng đầu cơ sở giáo dục đó.
Nếu sự việc nghiêm trọng thì sẽ chuyển.
Cơ quan điều tra làm rõ.